Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Sáng nay ngày 25 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc về công tác phòng chống dịch.
Cuộc họp được kết nối tới điểm cầu tại 10.400 xã phường, thị trấn.
Quận huyện thị xã thành phố và 63 tỉnh thành.
Dự cuộc họp tại trụ sở chính phủ có các thành viên ban chỉ đạo, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, các Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Phát biểu khai mạc cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết.
Thời gian qua, tình hình dịch COVID-19 đang từng bước được kiểm soát. Một số địa phương đã nới lỏng giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp. Cuộc họp này.
Kiểm điểm lại công tác lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai tổ chức thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong thời gian qua.
Phân tích kết quả, hạn chế, nguyên nhân, nhất là nguyên nhân chủ quan trong phòng chống dịch.
Bàn giải pháp phòng chống dịch phù hợp với tình hình mới.
Đặc biệt, cuộc họp sẽ bàn sâu xây dựng kế hoạch thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Từng bước nới lỏng giãn cách xã hội, khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Báo cáo của Ban chỉ đạo cho biết, trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư, tính đến ngày 24 tháng 9.
Cả nước đã ghi nhận khoảng 734.000 ca mắc, 503.000 người đã khỏi bệnh và 18.000 người tử vong.
Tuần qua, số ca mắc mới giảm gần 10%, số ca tử vong giảm hơn 12%.
Hiện có 16 tỉnh thành đã qua 14 ngày không có ca mắc mới, 5 tỉnh không có lây nhiễm thứ phát, một tỉnh chưa ghi nhận ca mắc.
Đáng chú ý, tại 23 địa phương thực hiện giãn cách.
Tình hình dịch đang từng bước được kiểm soát.
Về tiêm chủng, tính đến hết ngày 24 tháng 9, cả nước đã tiêm được 37,6 triệu liều vaccine.
Tại cuộc họp, lãnh đạo các bộ ngành địa phương đã thảo luận về kế hoạch thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19, đặt mục tiêu đến ngày 30 tháng 9 sẽ chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 h đến 12 h ngày 25 tháng 9.
Trên địa bàn thành phố không ghi nhận ca dương tính mới với SARS-CoV-2.
Trong ngày 24 tháng 9, trên địa bàn thành phố có thêm một điểm phong tỏa mới.
Như vậy là tính đến 18 h ngày 24 tháng 9, thành phố còn 29 điểm phong tỏa.
Hiện nay tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Phủ Lý, Hà Nam đang có diễn biến phức tạp khi ghi nhận nhiều ca bệnh.
Nhiều ca không rõ nguồn lây tại nhiều địa phương xã trên địa bàn.
Và để chủ động phòng chống dịch bệnh xâm nhập vào thủ đô, CDC Hà Nội đề nghị người ở vùng dịch Hà Nam.
Phải cách ly tại nhà 14 ngày.
Tính từ thời điểm đến Hà Nội, thực hiện lấy mẫu gộp để xét nghiệm sàng lọc.
Ngoài ra, các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã tổ chức giám sát y tế người về từ 12 xã phường.
Thuộc thành phố Phủ Lý đang thực hiện giãn cách xã hội.
Châu Sơn, Lê Hồng Phong, Thanh Châu, Thanh Tuyền, Liêm Chính, Trần Hưng Đạo, Hai Bà Trưng, Minh Khai.
Lương Khánh Thiện, Quang Trung, Phù Vân, Liêm Trung.
Danh sách các xã phường sẽ thay đổi theo tình hình dịch.
Với trường hợp có tiếp xúc với ca dương tính được coi là.
Người tiếp xúc gần F1, các trung tâm y tế quận huyện thị xã thực hiện lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly tập trung.
Với các trường hợp khác, các địa phương tổ chức cách ly tại nhà, nơi lưu trú 14 ngày tính từ ngày đến Hà Nội.
Thực hiện lấy mẫu gộp để xét nghiệm sàng lọc.
Trường hợp có triệu chứng sốt, ho, khó thở, đau họng, mất vị giác, khứu giác thì được coi như ca nghi ngờ.
Các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly tại cơ sở y tế.
Công an quận 8 tp Hcm đang làm rõ vụ ẩu đả giữa người dân và nhân viên lấy mẫu xét nghiệm xảy ra trên địa bàn.
Chiều qua, mạng xã hội lan truyền một clip ghi lại cảnh xô xát giữa hai người đàn ông mặc đồ bảo hộ với nhóm ba người khác.
Nội dung clip cho thấy hình ảnh hai người mặc đồ y tế liên tục bị ba người dân dùng ghế bàn nhựa đánh vào người.
Một số người dân ghi lại sự việc liên tục yêu cầu điện báo công an giải quyết.
Một nhân chứng tại hiện trường cho biết, sự việc xảy ra vào khoảng 11.
Giờ trưa ngày 24 tháng 9 tại hẻm 608 đường Phạm Thế Hiển, phường 4, quận 8.
Thời điểm trên, hai nhân viên y tế xuống hẻm để thực hiện lấy mẫu xét nghiệm.
Nhưng gia đình người dân trên đã không muốn để cho nhân viên y tế test mà họ muốn tự test.
Sau đó hai bên tranh cãi và xảy ra xung đột.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Sùng A Chía và ba đồng phạm gồm Sùng A Tông, Thảo A Minh, Phàng A Páo.
Đều trú tại huyện Mường Lát về tội giết người.
Ngày 6 tháng 2 năm 2021, trong khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, tổ công tác của tổ công an huyện Mường Lát đã phát hiện hai đối tượng Sùng A Chía và Sùng A Tông có biểu hiện hoạt động liên quan đến ma túy nên tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra.
Khi thiếu tá Vi Văn Luân, công an viên công an xã Pù Nhi cùng ba đồng chí khác lại gần hai đối tượng để kiểm tra.
Thì bất ngờ bị Sùng A Chía cầm súng bắn thẳng vào người.

thì bất ngờ bị súng a chía và súng a tông cầm súng bắn thẳng

khi thiếu tá vi văn luân công an viên công an xã pù nhi cùng ba đồng chí khác lại gần hai đối tượng để kiểm tra
thì bất ngờ bị súng a tông cầm súng bắn thẳng
khi thiếu tá vi văn luân công an viên công an xã pù nhi cùng ba đồng chí khác lại gần hai đồng chí khác lại gần hai đối tượng để kiểm tra
thì bất ngờ bị súng a tông cầm súng bắn thẳng

thì bất ngờ bị súng a tông cầm súng bắn thẳng

thì bất ngờ bị súng a tông cầm súng bắn thẳng

Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.